Hà Nội luôn là niềm cảm hứng cho những sáng tác của văn học nghệ thuật nước nhà.
Đặc biệt trong lĩnh vực âm nhạc, các ca khúc về Hà Nội luôn được khai thác một cách sâu đậm với những cảm xúc tự hào.
Trong dòng chảy của âm nhạc Việt Nam đã có rất nhiều tác phẩm viết về Hà Nội có giá trị nghệ thuật cao.
Và để lại nhiều dấu ấn đậm nét trong lòng khán thính giả cả nước như Người Hà Nội của Nguyễn Đình Thi.
Bài ca Hà Nội của Vũ Thanh, Hà Nội niềm tin và hy vọng của Phan Nhân.
Mỗi tác phẩm là một nét vẽ riêng trong tổng hòa bức tranh Hà Nội linh thiêng và rất đỗi hào hoa. Hiếm có một thủ đô nào, một thành phố nào mà có nhiều tác phẩm văn học nghệ thuật đa chiều từ cầm kỳ thi họa, âm nhạc, hội họa, văn chương như Hà Nội. Cái giá trị trường tồn của nó ở Hà Nội chúng ta có đủ các thể loại từ tình ca, trường ca đến hùng ca đến tráng ca. Và đây.
Một lần trong một lúc thì không thể đánh giá hết tất cả những điều đó. Bầu không khí truyền thống ngàn năm văn hiến của thủ đô đã nuôi dưỡng tâm hồn và tài năng nghệ thuật trong mỗi nhạc sĩ.
Bởi thế họ luôn muốn được thể hiện tình yêu với Hà Nội bằng những tác phẩm đầy tâm huyết.
Là nhạc sĩ gạo cội của dòng nhạc cách mạng, dù đã sáng tác nhiều tác phẩm cho Hà Nội.
Nhưng nhạc sĩ Doãn Nho vẫn luôn mong muốn sáng tác nhiều hơn nữa và luôn cổ vũ lớp nghệ sĩ trẻ viết về Hà Nội.
Hiện nay các nhạc sĩ trẻ của chúng ta là rất là tình cảm sâu nặng với Hà Nội.
Điểm đó rất mừng, bởi vì mỗi một thế hệ nó có một cái ngôn ngữ âm nhạc riêng.
Nhưng cái truyền thống yêu nước, anh hùng bất khuất và bảo vệ biên giới, bảo vệ lãnh hải của chúng ta.
Đồng thời với xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Thì cái đó là luôn luôn là những nhiệm vụ hàng đầu và là những cảm xúc hàng đầu.
Hà Nội hôm nay dẫu có đổi thay thì vẫn sẽ có một Hà Nội rất chung.
Được gói ghém, lưu dấu, gìn giữ trong những ca khúc thân thương mà bỏng cháy.
Hùng dũng mà lắng sâu của những nghệ sĩ, nhạc sĩ Việt Nam.
Hà Nội vẫn luôn và sẽ mãi là niềm cảm hứng bất tận cho văn học nghệ thuật nước nhà.